Ngày 1 tháng 4, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Bình Phước phối hợp với chính quyền địa phương huyện Đồng Phú.
Đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm cháu Nguyễn Trần Phương Mai, học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Tân Hòa thuộc xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú.
Nữ sinh bị mất tích nghi do bị nước cuốn trôi.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều tối ngày 31 tháng 3, người nhà em Mai không thấy con gái đi học về nên đã tổ chức đi tìm.
Khi trời đang có mưa lớn. Đến đoạn khu vực suối đá cách nhà khoảng hơn 500 mét thì phát hiện chiếc xe máy em Mai thường sử dụng đi học đang nằm bên bờ suối.
Lo sợ con mình đã xảy ra điều bất thường, người nhà đã trình báo cơ quan chức năng, đồng thời tỏa đi tìm kiếm cháu Mai.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền xã Tân Lợi phối hợp với lực lượng công an và dân quân cũng như người dân địa phương đã tổ chức tìm kiếm khu vực nghi cháu Mai mất tích.
Đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 4, hơn 70 người thuộc.
Các lực lượng đã nỗ lực tìm kiếm trong phạm vi 3 km dọc bờ suối, tuy nhiên vẫn chưa tìm thấy tung tích em học sinh này.
Hiện các lực lượng vẫn đang tiếp tục nỗ lực mở rộng địa bàn tìm kiếm nạn nhân.